Ngay sau khi kết thúc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Ban vận động tài trợ ASEAN năm 2000.
Đã gặp mặt các nhà tài trợ cho hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Thủ tướng trân trọng cảm ơn các nhà tài trợ đã góp phần tạo nên thành công của hội nghị cấp cao ASEAN và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra đối với thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Chính phủ sẽ luôn đồng hành, hỗ trợ cho doanh nghiệp, đồng thời rà soát, đưa ra các gói hỗ trợ, dự thảo quy định để hỗ trợ có hiệu quả và thiết thực cho doanh nghiệp và người lao động.